anh gia nhập đảng phái mà cái đảng phái đó nhầm mục đích để lật đổ chính quyền giải thể chế độ công sản
Làm cho tảng đá bị sứt mẻ từng phần và làm cho chế độ bị xói mòn, lung lay. Người dân.

hai là để lấy cái thanh thế để tạo dự uy tín gây dựng phong trào ở trong nước

Kiềm chế lúc này của chúng khi ở trong nước. Hai là để lấy cái thanh thế để tạo dựng uy tín, gây dựng phong trào ở trong nước. Đấy, để cho người dân ở trong nước thì tưởng rằng là các cái tổ chức dân đấu tranh vì dân chủ đó đang ngày càng lớn mạnh và được sự hậu thuẫn của các quốc gia khác. Một khi mà quý vị ở trong tù á thì còn được nhiều người họ thương cảm và họ cảm thấy là cần phải giúp đỡ.
Tuy nhiên mà khi quý vị đã chọn cái hướng mà đi ra nước ngoài rồi.
Để mà hưởng bơ sữa rồi á thì cái chuyện đó coi như chấm dứt rồi.
Thì đối với những người mà đồng đội của quý vị hay những người mà họ có cùng cái cách làm giống quý vị đó.
Mà ở hiện giờ đang chịu khổ trong nước á.
Thì họ cũng rất là xem thường quý vị.
Thì thôi, khi mà bây giờ mình bước chân ra bên ngoài rồi, mình hưởng bơ sữa rồi, mình hưởng ở trong cái nhung lụa rồi.
Và những cái lời nói của mình thoải mái, mình không có thể bị bắt bớ, bị quy chụp theo các cái điều luật mà mình gọi là mơ hồ đó.
Thì mình cứ sống theo cái kiểu mình.
mình có thể khua môi mình có thể khua môi mình có thể khua môi
Muốn có thể làm bất cứ chuyện gì.
Nhưng mà tôi xin quý vị đừng có xúi người khác ăn phân gà.
Đừng có vì thiếu hiểu biết mà để cho người ta phải lâm vào tù tội.
Những người có kiến thức pháp luật hẳn đều biết tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Là một trong những tội đặc biệt nghiêm trọng nằm trong chương.
Các tội xâm phạm an ninh quốc gia theo quy định của Bộ Luật Hình sự Việt Nam.
Đây là loại tội phạm có cấu thành hình thức.
Tức là đối tượng chỉ cần thực hiện một trong các hành vi được mô tả trong điều luật.
Không cần quan tâm đến kết quả đạt được hay chưa.
Đều có thể bị truy cứu trách nhiệm về tội này với mức hình phạt rất cao.
Từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ở giai đoạn chuẩn bị phạm tội, đối tượng cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự tới 5 năm tù.
Các nhà dân chủ lưu vong có thể lừa phỉnh bạn rằng.
Đó là hành vi đấu tranh bất bạo động, phù hợp pháp luật.
Nhưng xin hãy nhớ, họ bây giờ không phải là nhà đấu tranh dân chủ đơn thuần.
Mà đã công khai phương thức, mục đích hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền.
Hành vi của các đối tượng này và đồng bọn.
Dù là gì thì mục đích cuối cùng vẫn là nhằm vô hiệu hóa sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Lật đổ chính quyền dân chủ nhân dân.
Và bởi vậy, chỉ cần xếp giấy, hát hò hay kích hoạt lên để chiếm trụ.